Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với 3 đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Bùi Văn Nghề, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn 12, xã Ngũ Lão, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng. Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước đầu mắt phải. Đối tượng Nguyễn Xuân Hữu, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Minh Đức, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Lương Văn Trường, sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại thôn 5, xã Hòa Bình, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.